May mắn thay, khi tỉnh Bắc Giang đột ngột ra văn bản hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch Covid-19 dịp Tết Nguyên đán vào ngày 28 tháng 1.
Đó là một tin mừng, tỉnh Bắc Giang không chỉ định xét nghiệm đối với tất cả người dân về quê ăn Tết.
Mà chỉ thực hiện với người ở vùng cấp độ 4. Điều này khiến bà con xa quê nức lòng.
Tỉnh Bắc Giang vào ngày 28 tháng 1 có văn bản mới nhất hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn vào dịp Tết Nguyên đán.
Bắc Giang cho biết tỷ lệ tiêm chủng hai mũi vaccine phòng covid.
Mười chín cho người dân từ 12 tuổi trở lên trong tỉnh đã đạt gần 100% và gần 75% đã đạt được tiêm mũi ba.
Vì thế Bắc Giang chỉ thực hiện xét nghiệm các trường hợp có các triệu chứng về đường hô hấp và tầm soát ngẫu nhiên.
Tại khu vực nguy cơ cao, tập trung đông người, nhóm người phải đi lại nhiều như là lái xe, xe ôm, người giao hàng, v v.
Không chỉ định xét nghiệm đối với người dân di chuyển trên địa bàn tỉnh, người đã tiêm đủ mũi vaccine theo quy định.
Chỉ xét nghiệm đối với người về từ vùng dịch cấp độ 4, về từ vùng cách ly.
Phong tỏa và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ.
Đối với các ổ dịch, tùy thuộc vào tình hình dịch bệnh và mức độ của ổ dịch.
Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh, Ủy ban nhân dân cấp huyện quyết định đối tượng, địa bàn xét nghiệm cho phù hợp.
Trong các cơ sở sản xuất kinh doanh, thực hiện xét nghiệm đối với tất cả các trường hợp người lao động có biểu hiện.
Như ho, sốt, khó thở hoặc có yếu tố dịch tễ liên quan.
Cơ sở sản xuất kinh doanh tự quyết định tần suất và phương pháp xét nghiệm cho người lao động.
Nhưng không thấp hơn mức quy định.
Đối với người từ các địa phương khác đến hoặc về tỉnh, trường hợp đã được tiêm đủ mũi vaccine.
Hoặc đã điều trị khỏi covid mười chín trong vòng 6 tháng, thực hiện 5K, tự theo dõi sức khỏe.
Không phải cách ly y tế, nếu có biểu hiện như sốt, ho, khó thở thì hạn chế tiếp xúc.
Đi lại thông báo ngay cho y tế địa phương để được hướng dẫn xét nghiệm.
Các trường hợp chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine.
Sẽ tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Đối với người nhập cảnh đã tiêm hai mũi vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Trong 3 ngày đầu kể từ ngày nhập cảnh tự theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú.
Không được tiếp xúc với người xung quanh, không được ra khỏi nơi lưu trú.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR vào ngày thứ ba.
Người nhập cảnh được tiến hành tiêm mũi vaccine bổ sung mũi 3 ngay tại nơi lưu trú nếu đủ điều kiện.
Người nhập cảnh chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine.
Sẽ cách ly tại nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR vào ngày thứ ba và ngày thứ bảy.
Bắc Giang cũng chỉ đạo tiếp tục dừng các hoạt động lễ hội tập trung đông người.
Các hoạt động tôn giáo tín ngưỡng được tổ chức phần nghi lễ, không tổ chức phần hội.
Cho phép các cơ sở kinh doanh dịch vụ trừ games online và karaoke.
Hoạt động trở lại bình thường từ giờ ngày 16 tháng 2.
Hoạt động đám cưới được tổ chức không quá 150 người.
Đám hiếu đám giỗ liên hoan tổ chức gọn nhẹ.
Hạn chế số lượng người tham dự các cơ sở điểm tham quan du lịch được phép hoạt động.
Nhưng phải đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Bắc Giang nhấn mạnh, văn bản này thay thế các văn bản trước đó có liên quan.
Văn bản sẽ được sửa đổi bổ sung theo diễn biến tình hình dịch cụ thể.
Nhưng cho đến bây giờ, văn bản mới này hẳn đã gỡ bỏ được nhiều nỗi lo lắng.
Cho người dân Bắc Giang trên địa bàn và người dân.